Vào ngày 14 tháng 2, tại khu du lịch quốc gia huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La sẽ diễn ra lễ hội bay khinh khí cầu quốc tế lần thứ hai.
Hiện ban tổ chức đã xây dựng kế hoạch tổ chức tuyên truyền, quảng bá và chuẩn bị đầy đủ các điều kiện.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự, tạo thuận lợi cho du khách và người dân tham dự lễ hội.
Lễ hội bay khinh khí cầu quốc tế lần thứ hai sẽ được diễn ra liên tục trong 3 ngày 14, 15 và 16 tháng 2.
Trong khoảng thời gian từ 6 đến 7 giờ các ngày sẽ có 3 khinh khí cầu bay tự do ngắm toàn cảnh cao nguyên Mộc Châu lúc bình minh.
Ban tổ chức cũng bố trí các khinh khí cầu biểu diễn tại quảng trường nhằm thỏa mãn nhu cầu tham quan chụp ảnh lưu niệm của du khách tham gia lễ hội.
Đặc biệt, vào các buổi tối cùng ngày sẽ diễn ra đêm nhạc hội khí cầu với sự tham gia của các chuyên gia khinh khí cầu Nhật Bản, Thái Lan và Việt Nam.
Lễ hội năm nay hứa hẹn sẽ mang lại những trải nghiệm vô cùng thú vị cho người tham gia.
Mở ra sản phẩm du lịch hiện đại, mới lạ, góp phần nâng cao sức hấp dẫn, thu hút ngày càng đông du khách trong nước và quốc tế đến với khu du lịch quốc gia Mộc Châu.